Tết Nguyên đán đã tới rất gần rồi và ở thời điểm này thì hoa mai vàng đã nở rộ khắp các vườn mai ở Huế.
Đặc biệt là vườn mai thành phố nằm trước kỳ đài Huế với hàng trăm gốc đã nở hoa rực rỡ.
Trở thành điểm tham quan chụp ảnh của rất nhiều người dân địa phương và du khách.
Áo dài đỏ, váy trắng, đầm vàng, nhiều người dân trong thành phố khoác lên mình đủ sắc xuân.
Để đến vườn hoa mai của thành phố tắm mình trong sắc vàng hoa mai.
Cho dù còn gần nửa tháng nữa mới đến Tết Canh Tý.
Khu vực này thường ngày là khoảng xanh bao la, gối mình lên bức tường bằng gạch cũ kỹ của Hoàng thành Huế.
Mang lại một cảm giác trong xanh yên bình.
Những ngày này, vườn ngập sắc mai làm cho người ta có cảm giác Tết đã đuổi đến rất gần.
Tiết trời thuận lợi, nắng ấm chăn hòa nên năm nay mai nở sớm.
Có những cây đã nở đến 90% và đã đâm chồi mới.
Tết này có thể người trồng mai sẽ kém tươi.
Nhưng bù lại, họ đã sớm gặp mùa xuân ngay trong vườn nhà của mình.